Ngày 22 tháng 8 tại Văn phòng Tỉnh ủy Yên Bái, đoàn công tác số 3, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Phan Đình Trạc,
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Làm trưởng đoàn triển khai kế hoạch kiểm tra, giám sát tại tỉnh Yên Bái.
Theo báo cáo của Tỉnh ủy Yên Bái, từ năm 2011 đến nay, cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp đã tiến hành kiểm tra hơn 7.300 lượt tổ chức Đảng.
Và 10.180 đảng viên về việc thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Qua đó đã phát hiện 261 tổ chức đảng, 1.566 đảng viên có vi phạm, đã xử lý kỷ luật 27 tổ chức đảng, 1.125 đảng viên.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đã quán triệt chương trình, mục đích, yêu cầu của buổi kiểm tra, giám sát.
Đồng thời đề nghị các thành viên của đoàn giám sát và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái đóng góp ý kiến, đề xuất.
Để quá trình kiểm tra, giám sát đạt kết quả và mục tiêu đã đề ra.
Đoàn đã tiến hành kiểm tra giám sát tại 12 đơn vị gồm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Ban Nội chính Tỉnh ủy, Công an tỉnh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Tòa án Nhân dân tỉnh, Thanh tra tỉnh, Cục Thi hành án tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thành phố Yên Bái và huyện Lục Yên.
Thời gian tiến hành kiểm tra giám sát tại Yên Bái kéo dài đến hết tháng 8 năm 2000.